Còn vào tối ngày hôm qua, trước thông tin Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Phía doanh nghiệp và ngành công thương Hà Nội cho biết đã tiến hành làm việc chặt chẽ.
Với các nhà cung cấp, đảm bảo nguồn cung, nâng cao chữ lượng hàng hóa thiết yếu.
Nhu yếu phẩm, khẩu trang, nước sát khuẩn để sẵn sàng phục vụ.
Vì vậy mà người dân không nên đổ xô đi mua hàng tích trữ gây bất ổn xã hội.
Và tập trung đông người sẽ ảnh hưởng tới việc phòng chống dịch.
Cụ thể, theo Sở Công Thương Hà Nội, các doanh nghiệp hiện đã tăng lượng dự trữ hàng hóa.
Các mặt hàng thiết yếu, đảm bảo nguồn cung bình ổn thị trường, phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội có 459 chợ, 28 trung tâm thương mại, 123 siêu thị.
Cửa hàng tiện ích, 141 chuỗi, 2.382 điểm bán hàng bình ổn giá.
Và hàng chục nghìn cửa hàng tạp hóa sẵn sàng phục vụ nhu cầu sinh hoạt của người dân trên địa bàn.
Phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19, thành phố đã bố trí 1.920 điểm tại các quận, huyện đã bố trí.
Làm kho dự trữ hàng, mở thêm các điểm bán hàng cố định và các điểm bán hàng lưu động khi cần thiết.
Hiện Hà Nội vẫn chưa có tình trạng găm hàng giữ giá đối với các mặt hàng thiết yếu.
Tuy nhiên, thành phố Hà Nội vẫn chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường, Sở Công Thương và các lực lượng chức năng.
Trên địa bàn thường xuyên túc trực kiểm tra, nhắc nhở các tiểu thương thực hiện nghiêm chương trình.
Phòng chống dịch cũng như chương trình bình ổn giá đăng ký với thành phố, đáp ứng nhu cầu của người dân.
Không găm hàng tăng giá trục lợi trong bối cảnh dịch bệnh.